Nhân chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Liên bang Myanmar của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại thành phố Yangon, hãng hàng không Vietjet tổ chức lễ công bố chính thức mở đường bay Hà Nội, Việt Nam đi thành phố Yangon, Myanmar.
Tham dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải, nhiều lãnh đạo cấp cao hai nước và đông đảo đối tác đại diện cho các cơ quan thông tấn và người dân Myanmar.
Đường bay mới Hà Nội Yangon nhằm đáp ứng nhu cầu di chuyển du lịch của người dân và du khách, góp phần thúc đẩy giao thương và hội nhập trong khu vực. Đường bay sẽ được khai thác khứ hồi hàng ngày.
Thời gian bay mỗi chặng khoảng gần 2 giờ đồng hồ. Chuyến bay sẽ khởi hành từ Hà Nội lúc 12 giờ 05 đến Yangon lúc 13 giờ 30 giờ địa phương và ngược lại, khởi hành từ Yangon lúc 14 giờ 30 giờ địa phương và đến thủ đô Hà Nội lúc 16 giờ 55 phút.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Yangon là đường bay thứ hai Vietjet khai thác đến đất nước Myanmar xinh đẹp đang thu hút đầu tư và phát triển kinh tế mạnh mẽ. Đường bay mới sẽ đáp ứng nhu cầu di chuyển, mang đến nhiều cơ hội khám phá du lịch cho người dân hai nước và du khách quốc tế.